các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Phú Thọ, từ 17 h ngày 7 tháng 11 năm 2021 đến sáng ngày 8 tháng 11 năm 2021.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận 21 trường hợp dương tính mới với SARS-CoV-2.
Cụ thể Cẩm Khê 1 ca, Tam Nông 4 ca, Thanh Thủy 1 ca, Lâm Thao 6 ca, Phù Ninh 3 ca.
Tân Sơn 1 ca, thị xã Phú Thọ 2 ca và thành phố Việt Trì 3 ca.
Trong 21 trường hợp mắc mới, có 5 ca được phát hiện trong cộng đồng.
Bao gồm 3 ca tại xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh.
Một ca tại xã Thanh Vinh, thị xã Phú Thọ và một ca tại xã Dân Quyền, huyện Tam Nông.
Và 16 trường hợp đã được cách ly, quản lý từ trước.
Tính từ ngày 14 tháng 10 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 1.088 ca bệnh.
Trong đó có 321 ca cộng đồng và 767 trường hợp đã được cách ly, khu phong tỏa.
Tích lũy từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh đã ghi nhận 1.159 ca mắc covid mười chín.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ đã tiếp nhận một xe cứu thương.
5 khẩu trang N95 và 5 tấn gạo, tổng trị giá 1,1 tỷ đồng do Hội Doanh nhân Hùng Vương.
Thẩm mỹ viện Hoàng Tuấn ủng hộ phòng chống dịch covid mười chín.
Tại buổi tiếp nhận, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Phú Thọ Nguyễn Giang Long cho biết.
Đây là thời gian khó khăn nhất đối với nhân dân Phú Thọ nói chung.
Ngành y tế Phú Thọ nói riêng khi số ca mắc covid mười chín đã tăng lên hàng nghìn ca.
Và có xu hướng tiếp tục trong thời gian tới.
Phó Giám đốc Sở Y tế Phú Thọ cho biết.
Kể từ khi tỉnh Phú Thọ bùng phát dịch.
Đã có nhiều cá nhân, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh ủng hộ công tác phòng chống dịch.
Tính đến nay, ngành y tế đã tiếp nhận 14 xe cứu thương.
Cùng với nhiều trang thiết bị y tế phục vụ công tác phòng chống dịch trị giá hàng chục tỷ đồng.
Đến nay, Phú Thọ đã ghi nhận hơn 1.000 ca mắc covid mười chín.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Phú Thọ khẳng định.
Các lực lượng chức năng không hề bị động trước diễn biến mới và phức tạp của dịch covid mười chín.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Minh Khánh cho biết.
Tỉnh đã lên kịch bản sẵn sàng ứng phó khi số ca mắc covid mười chín tăng lên 5 người hoặc cao hơn.
Theo ông Khánh, Phú Thọ đã xây dựng kịch bản ứng phó với 5 cấp độ dịch.
Trong đó cấp độ cao nhất có thể lên tới 5 ca mắc.
Có thể nói với đợt dịch lần này, hệ thống chính trị, hệ thống y tế tại Phú Thọ đều không bị bất ngờ.
Tất cả đều có trong phương án ứng phó của tỉnh.
Do vậy, khi dịch bệnh lan rộng.
Phú Thọ đã kích hoạt 2 bệnh viện giã chiến cấp tỉnh, 5 bệnh viện giã chiến cấp huyện.
Đồng thời thành lập một loạt các trạm y tế lưu động cho phép các f đủ điều kiện.
Theo quy định của Bộ Y tế được cách ly và điều trị tại nhà.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cũng triển khai thần tốc truy vết.
Xét nghiệm nhanh tại các địa bàn nguy cơ cao để nhanh chóng lọc ra các f.
Để có biện pháp cách ly, điều trị.
Với đáp ứng tình hình, Phú Thọ tiếp tục bám sát và thực hiện đúng theo tinh thần của nghị quyết 128.
Theo đó, khoanh vùng hẹp nhất có thể, truy vết thần tốc nhất có thể.
Xét nghiệm nhanh nhất và rộng nhất có thể.
Tỉnh cũng có một số quy định riêng chặt chẽ hơn, phù hợp với tình hình dịch của địa phương.
Tuy vậy, Phú Thọ vẫn có một số khó khăn trong truy vết các đối tượng.
Khi có một số lượng lớn người về từ vùng dịch.
Tất cả các lực lượng từ công an, quân đội đến y tế đã phải căng mình để xác định người về.
Để triển khai ngay các biện pháp giám sát y tế.
Tỷ lệ tiêm chủng tại Phú Thọ khá cao.
Với khoảng 70% người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Và trên 10 đã tiêm mũi hai.
Thứ hai, công tác truy vết, xét nghiệm được triển khai khá bài bản.
Tuy nhiên, vẫn có khả năng ca mắc vượt quá con số 5.
Khi đó, Phú Thọ sẽ khởi động tất cả các bệnh viện giã chiến cấp huyện.
Và một số bệnh nhân sẽ cho cách ly tại xã và điều trị tại nhà.
Thực tế, tỷ lệ tiêm chủng cao thì số f diễn biến nặng không nhiều.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh chưa ghi nhận ca bệnh nặng, số ca mắc chỉ ở mức độ vừa.
Đồng thời, trang thiết bị y tế, test kit, máy thở, oxy y tế đã được chuẩn bị kỹ càng cho tình huống xấu nhất.
Theo ông Khánh, Phú Thọ được Bộ Y tế cho triển khai trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 vùng.
Với quy mô 120 giường bệnh và có thể mở rộng 250 giường.
Hiện nay, trung tâm này đã hoàn thành cơ bản các hạng mục và đã vận hành được một số giường bệnh.
Nên tỉnh rất tự tin ứng phó, kiểm soát dịch.
Trước đó vào 4 tháng 11, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cùng đoàn công tác Trung ương đã làm việc với tỉnh Phú Thọ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng biểu dương đánh giá cao công tác phòng chống dịch của tỉnh Phú Thọ.
Trong các đợt dịch bùng phát, đã tăng cường lực lượng hỗ trợ các địa phương có dịch.
Trong tình huống dịch bệnh còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, Phó Thủ tướng yêu cầu Phú Thọ tuân thủ các nguyên tắc.
Từ những ngày đầu chống dịch là ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng và điều trị tích cực.
Tuy nhiên, cần điều chỉnh linh hoạt và bám sát thực tiễn.
Các lực lượng phải ngăn chặn, giám sát dịch bệnh lây lan sang nơi đang an toàn, phát hiện sớm.
Thực hiện cách ly nghiêm, khoanh vùng hẹp, điều trị sớm.
Phó Thủ tướng nêu rõ, cùng với kế hoạch ứng phó dịch bệnh, Phú Thọ phải lường trước kịch bản xấu.
Để có sự chuẩn bị, chủ động hơn một bước, cao hơn một mức so với tốc độ lây của dịch.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 lan rộng tại tỉnh Phú Thọ,
mới đây ủy ban dân tỉnh vừa ban hành kế hoạch triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn tỉnh vào năm 2021-2022.
Cụ thể, với mục tiêu phòng chống dịch chủ động bằng việc sử dụng vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi, nâng cao tỷ lệ miễn dịch trong cộng đồng.
Góp phần ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Để 100% trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn được tiếp cận vaccine phòng covid mười chín.
Trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn toàn tỉnh đủ điều kiện tiêm chủng.
Được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Việc tiêm chủng cần có sự đồng thuận, đồng ý của gia đình.
Người giám hộ cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi tham gia tiêm chủng.
Chỉ sử dụng loại vaccine tiêm cho đối tượng từ mười hai đến mười bảy tuổi đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Có chỉ định và thực hiện theo hướng dẫn chuyên môn theo quy định.
Thời gian triển khai từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm.
Ưu tiên tiêm chủng trước.
Cho các đối tượng ở vùng đang có dịch, khu vực thành phố, thị xã.
Và các huyện có nhiều trường học đóng trên địa bàn.
Địa phương có giao thông liên tỉnh, cửa ngõ ra vào tỉnh.
Tổ chức các điểm tiêm chủng chiến dịch với cách thức tổ chức tiêm chủng lưu động.
Tại các trường học kết hợp với tiêm chủng cố định tại trạm y tế, bệnh viện.
Mới đây, ngày 7 tháng 11, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ vừa ra văn bản.
Về việc hỗ trợ khẩn cấp cho đoàn viên, người lao động bị ảnh hưởng do dịch bệnh covid mười chín.
Văn bản nêu rõ những trường hợp đoàn viên người lao động bị ảnh hưởng.
bệnh dịch covid mười chín trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư từ ngày hai mươi bảy bốn hai nghìn hai mươi một
Được hỗ trợ bao gồm.
Đối với đoàn viên, người lao động là F không vi phạm các quy định của pháp luật.
Được hỗ trợ 2.500.000 đồng một người.
Trường hợp đặc biệt phụ nữ đang mang thai hoặc người lao động nuôi con dưới 6 tuổi.
Mức hỗ trợ là 3 triệu đồng một người.
Trường hợp cán bộ, công chức, viên chức có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn viên, người lao động là F1 phải cách ly y tế.
Không vi phạm các quy định của pháp luật, hưởng hỗ trợ theo thời gian cách ly như sau.
Thời gian cách ly phải nghỉ việc dưới 7 ngày được hỗ trợ 500 đồng một người.
Trường hợp đặc biệt được hưởng mức hỗ trợ 700 đồng một người.
Đối với người phải nghỉ việc từ 7 đến 14 ngày, được hỗ trợ 700 đồng một người.
Trường hợp đặc biệt được hưởng mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Thời gian nghỉ việc trên 14 ngày được hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Trường hợp đặc biệt được hưởng mức hỗ trợ 1.500.000 đồng một người.
Đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn, lao động nữ đang mang thai.
Người lao động nuôi con dưới 6 tuổi phải nghỉ việc để cách ly y tế.
Hoặc cư trú tại khu vực bị phong tỏa được hỗ trợ 300 đồng một người.
Nếu nghỉ việc 5 đến 10 ngày.
Và 500 đồng một người nếu nghỉ việc trên 10 ngày.
Đoàn viên, người lao động tử vong do bị nhiễm virus sars cov hai.
Kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 được hỗ trợ 5 triệu đồng một người.
Các trường hợp đặc biệt khác cần hỗ trợ.
Mức chi hỗ trợ tối đa là 3 triệu đồng một người.
Thưa quý vị khán giả, trước tình hình dịch COVID-19 tại tỉnh Phú Thọ,
Đã có những diễn biến phức tạp.
Người dân cần chủ động phòng tránh, thực hiện tốt quy tắc 5K.
Để chung sống an toàn với dịch bệnh.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.